Cũng tại Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đang tạm giữ hình sự Hoàng Đức Anh Tuấn.
Trú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 3, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai.
Đã bắt quả tang Tuấn đang giao 1,98 gram cần sa cho khách.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai thu giữ 44 gói ma túy cần sa và 24 cây cần sa.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Tuấn khai nhận bản thân thường xuyên sử dụng cần sa nên đã tự tìm hiểu và mua hạt giống cây cần sa về trồng.
Thành phẩm cần sa Tuấn tự phơi và đóng gói với mục đích để sử dụng cho bản thân và đem bán cho tặng bạn bè.